Vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại công ty điện tử BSE thuộc khu công nghiệp Nam Cấm, tỉnh Nghệ An.
Tính đến 16 giờ chiều nay, ngày 2 tháng 4, đã có 47 trên 50 công nhân xuất viện.
Ba bệnh nhân còn lại tiếp tục được điều trị và có tiến triển tốt.
Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An cho biết, ngày 2 tháng 4, qua quá trình điều trị.
Đã có 47 trên 50 công nhân tại công ty điện tử BSE, khu công nghiệp Nam Cấm.
Huyện Nghi Lộc, Nghệ An đã được xuất viện.
Ba công nhân bị ngộ độc đang mang thai nên tiếp tục được theo dõi tại bệnh viện.
Đối với ba bệnh nhân bị ngộ độc khi đang mang thai, bệnh viện đã tiến hành siêu âm.
Và tiến hành các xét nghiệm cần thiết, kiểm tra sức khỏe của các thai nhi.
Qua kiểm tra cho thấy tim thai của các thai nhi vẫn bình thường.
Hiện nay các y bác sĩ trong khoa vẫn đang tích cực điều trị cho các bệnh nhân.
Đặc biệt là các bệnh nhân đang mang thai bằng cách truyền dịch để bù nước điện giải.
Sau khi bị mất nước, uống than hoạt tính và sử dụng một số loại thuốc đặc trị chống ngộ độc.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Nghệ An vẫn đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để phân tích mẫu thức ăn, tìm ra nguyên nhân ngộ độc.